Nhưng thay thế không dễ vì quy trình nhân sự lại thực hiện như các cơ quan hành chính. Chúng ta đều hiểu rằng gì doanh nghiệp thì hoạt động theo thị trường như là chúng ta đang mong muốn và nhân sự thì đương nhiên.
nhưng thay thế không dễ vì quy trình nhân sự lại thực hiện như các cơ quan hành chính
Theo các chuyên gia, để doanh nghiệp nhà nước hoạt động hiệu quả hơn, phát huy được những lợi thế tiềm năng của mình.
Cần phải thẳng thắn nhìn nhận đúng vị trí, vai trò và trách nhiệm của những người đứng đầu doanh nghiệp nhà nước.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, tạo ra sự minh bạch trong quản trị doanh nghiệp nhà nước.
Xử lý cái căn bệnh cố hữu của khu vực doanh nghiệp nhà nước, tức là cái việc vô trách nhiệm của những người quản lý.
Chỉ có một cách là cái cách là nâng cái sự giám sát lên.
Và nâng những cái thi hành luật pháp với những người đó một cách chặt chẽ hơn.
Thì cái điều này thì tôi lại đánh giá là trong cái nhiệm kỳ vừa qua thì chúng ta đã làm tương đối tốt.
Để đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước trên cơ sở hình thành đội ngũ quản lý doanh nghiệp chuyên nghiệp.
Có trình độ cao, có phẩm chất đạo đức tốt như đã đề ra trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Thì cần phải đổi mới quản trị theo chuẩn mực quốc tế, bộ máy điều hành.
Hệ thống quản trị phải được kiện toàn, nâng cấp thông qua áp dụng các chuẩn mực quản trị hiện đại.
Phát huy tối đa vai trò, hiệu quả của những người lãnh đạo đứng đầu doanh nghiệp.